Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Tỉnh Hải Dương hiện có 500 vùng trồng rau màu, trái cây tập trung, rộng từ 5 hectare trở lên.
Với tổng diện tích 8.500 hectare.
Ngoài quy hoạch vùng sản xuất tập trung, tỉnh Hải Dương còn có hơn 15.500 hectare rau màu, trái cây sản xuất.
Theo quy trình an toàn, trong đó có hơn 1.500 hectare đã được chứng nhận đạt chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
150 hectare đạt chứng nhận sản xuất hữu cơ.
Toàn tỉnh hiện có gần 290 mã số vùng trồng phục vụ xuất khẩu với diện tích gần 2.000 hectare.
Thời gian qua, tỉnh Đồng Tháp đã triển khai nhân rộng nhiều mô hình nông nghiệp hiệu quả.
Được người dân tích cực tham gia sản xuất, điển hình như ngành hàng xoài.
Đồng Tháp có diện tích xoài lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Diện sản lượng bình quân đạt trên 115.000 tấn một năm và được xuất khẩu đi hơn 10 nước trên thế giới.
Hiện toàn tỉnh có 295 vùng trồng xoài được cấp mã số.
Tương ứng 8.300 hectare.
Hầu hết diện tích xoài ở đây đều áp dụng kỹ thuật bao trái và nhiều nhà vườn.
Đang đẩy mạnh áp dụng mô hình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP và hữu cơ.
Giúp nâng cao chất lượng đáp ứng nhu cầu xuất khẩu.
Thưa quý vị, vườn quốc gia Pù Mát có diện tích tự nhiên trên 94.000 hectare.
Với hệ thực vật và động vật phong phú.
Lực lượng chức năng luôn nỗ lực bảo vệ, phát triển khu dự trữ sinh quyển quý giá này.
Tuy nhiên, công tác bảo vệ vườn.
Cũng đang gặp phải không ít khó khăn và thách thức.
Nằm giữa đại ngàn rừng quốc gia Pumat.
Tại trại quản lý bảo vệ rừng Khe Choang.
Lực lượng kiểm lâm, người dân và các tổ chức.
Đang chuẩn bị đồ đạc cho chuyến tuần tra bảo vệ rừng.
Kéo dài từ 7 đến 10 ngày trong rừng sâu.
Rừng quốc gia Pumat thì là một cái địa hình cực kỳ hiểm trở.
Đồi núi cao, dốc thác, suối chảy rất chi là mạnh.
Anh em hành quân thì.
Cực kỳ khó khăn.
Chúng tôi là được biên chế có 70 kiểm lâm.
Mà quản lý đến 94.370.

675 hecta là nó quá lớn với sức anh em.
Các lực lượng chức năng đã vượt qua muôn vàn khó khăn.
Để luồn rừng, băng suối, hạn chế nạn phá rừng.
Săn bắt động vật hoang dã.
Để giờ đây những cánh rừng giữa đại ngàn Pumat.
Vẫn giữ được sự đa dạng sinh học quý giá.
Chúng tôi cũng đã xây dựng cái.
Kế hoạch phối.
Hợp.
Để cùng nhau tuần tra.
Bảo vệ rừng quốc gia Pù Mát.
Một đợt như vậy.
Thì chúng tôi là cử.
Từ 5 đến 7 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia cùng với lực lượng kiểm lâm.
Đi tuần rừng, bảo vệ rừng.
Trong thời gian là.
Từ 7 đến 10 ngày.
Những bữa cơm trong rừng chỉ có rau.
Tranh thủ nghỉ trưa sau quãng đường dài di chuyển.
Đã quá quen thuộc với các lực lượng.
Bảo vệ rừng.
Pumat.
Nhưng chứng kiến sự phát triển của khu Sinh Quyển.
Là kết quả xứng đáng với những khó khăn.
Mà các lực lượng đã trải qua.
Thưa quý vị, đối với đồng bào.
Các dân tộc thiểu số tại tỉnh Lào Cai.
Các nghi lễ tâm linh luôn đóng vai trò.
Hết sức quan trọng.
Thông qua đó, người dân không chỉ mong muốn.
Cuộc sống tốt đẹp hơn.
Mà còn để truyền dạy, nhắc nhở.
Thế hệ sau đoàn kết, vượt qua khó khăn.
Và hướng tới tương lai.
Lễ cấp sắc có vai trò quan trọng.
Đánh dấu sự trưởng thành của người Dao đỏ.
Những người tham gia lễ cấp sắc.
Thực hành nghi lễ, trong đó có nội dung giảng dạy.
Khuyên răn đạo lý làm người.
Và bảo vệ hạnh phúc gia đình.
Vì thế bên cạnh những người con trai tham gia lễ cấp sắc.
Luôn có những người phụ nữ đồng hành.
Hơn. Với là có thời đại hiện nay thì có nhiều cặp vợ chồng muốn bỏ nhau ấy, thì còn trẻ thì cắp sắc nó không bỏ nữa. Nó phải mãi mãi phải lấy nhau, bỏ cũng không được nữa.
Lễ nhảy lửa, nghi lễ nhằm tạ ơn trời đất.
Cho một năm mùa màng tốt tươi.
Những chàng trai tham gia lễ nhảy lửa.
Phải được lựa chọn kỹ càng, có sức khỏe.
Có ý chí và đạo đức tốt.
để đại diện cho dân làng tham gia nghi lễ.
Đó cũng là lý do vì sao trong suốt nghỉ lễ.
Đôi chân trần đi trên than hồng.
Cũng không hề bị bỏng.
Thầy cho phép xong bắt đầu được nhảy.
Nhảy xong rất là vui mà rất phấn khởi.
Tại Lào Cai, mỗi dân tộc đều có những nghi lễ.
Truyền thống với các mục đích khác nhau.
Tuy nhiên, đều chung nhau ở tính nhân văn.
Giảng dạy, khuyên răn các thế hệ.
Về đạo lý làm người và bảo vệ hạnh phúc gia đình.
Mỗi dân tộc đều có những cái nét văn hóa riêng.
Và cái nét văn hóa này.
Nó có cái giá trị đấy mang tính.
Định hướng nó giá trị.
Nó làm cho con người ta tốt đẹp hơn.
Rất là nhiều. Thế và với ngành văn hóa.
Thể thao thì chúng tôi cũng đã xác định.
Rất là rõ cái việc làm sao đấy.
Để bảo tồn được cái văn hóa truyền thống này.
Nghi lễ truyền thống được đồng bào.
Các dân tộc gìn giữ theo thời gian.
Trở thành kho báu vô giá về văn hóa tinh thần.
Giá trị nhân văn thông qua các nghi lễ.
Cũng dần trở thành nếp sống văn minh.
Được duy trì hàng ngày và mang đặc trưng.
Riêng về bản sắc con người vùng cao.
Cuối bản tin là thông tin thời tiết.
Xin cảm ơn quý vị đã đón xem tin tức.